Giám định để đảm bảo cái việc mà điều tra cũng như giải quyết vụ án một cách khách quan theo đúng quy định của pháp luật. Một vụ án thương tâm với nhiều khó khăn nan giải, cuối cùng cũng đi tới đích.
Mọi căn nguyên sâu xa nhất đều được phơi bày trước ánh sáng.
Chỉ có điều, sau mỗi vụ án, ngoài đôi phút nhẹ nhõm vì đã tìm được sự thật.
Thì những cán bộ điều tra vẫn đau đáu trong lòng nhiều nỗi niềm và sự tiếc nuối.
Cụ thể, trong vụ án hình sự này, nếu như Ủy ban Nhân dân xã Tân Thanh kịp thời nắm bắt.
Giải quyết triệt để những vướng mắt của người dân.
Thì hẳn Nghiêm Thị Nhi đã không bức xúc kéo dài như vậy.
Bên cạnh đó, giá như trong gia đình, ngay khi phát hiện Nghiêm Thị Nhi xuất hiện.
Những biểu hiện không bình thường về tâm lý lẫn hành động.
Kịp thời đưa đi khám chữa bệnh hoặc có những cảnh báo cho những người xung quanh.
Thì hẳn chúng ta đã ngăn ngừa được một tội ác.
Những nạn nhân vô tội đã không phải từ bỏ cuộc sống một cách oan uổng.
Và xã hội cũng sẽ bình yên hơn rất nhiều.
Qua cái vụ án này thì có những vấn đề cũng phải đặt ra.
Đó là gì? Đó là cái công tác phòng ngừa xã hội.
Vẫn còn có những cái gì đó nó chưa tốt lắm của chính quyền địa phương.
Trong cái việc là.
Biết Nghiêm Thị Nhi có những cái mâu thuẫn uẩn khúc.
Với gia đình hàng xóm mà không giải quyết thấu tình đạt lý.
Dẫn đến cái việc là đến cái thù tức lâu ngày.
Vấn đề thứ hai là trách nhiệm.
Của các cái tổ hòa giải, các cái lực lượng ở dưới cơ sở chưa thực sự tốt.
Thôn Thăng Bình nửa năm sau ngày vụ án thương tâm xảy ra.
Đã trở lại quỹ đạo sinh hoạt thường nhật.
Đó cũng là điều dễ hiểu.
Bởi hầu hết cuộc sống của người dân nơi này.
Vẫn còn bộn bề khó khăn.
Nếu không cần mẫn một nắng hai sương.
Trên nương giấy.
Thì cũng không có công việc nào thay thế.
Để kiếm ngày ba bữa.
Và trang trải cho việc học hành của con cháu.
Sự ra đi của những con người từng là công dân của thôn.
Sẽ mãi mãi là vết thương lòng.
Là nỗi ám ảnh không biết tới khi nào.
Mới có thể nguôi ngoai.
Đối với người dân thôn Thanh Bình.